Bộ Công an đang đề nghị xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Theo đề xuất, Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ sẽ được tách ra từ Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Bộ Công an đang đề nghị xây dựng luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bộ Công an cho biết, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 được Quốc hội khóa 12, kỳ họp thứ tư thông qua ngày 13 tháng 11 năm 2008.
tám, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2009, thay thế Luật Giao thông Đường bộ năm 2001.
Luật giao thông đường bộ năm 2008 quy định về hai lĩnh vực rất khác nhau trong cùng một đạo luật.
Đó là lĩnh vực quản lý, phát triển kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, vận tải đường bộ, dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ.
Và lĩnh vực quản lý về bảo đảm an ninh, trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Với phạm vi điều chỉnh rộng và khác xa nhau như vậy đã ảnh hưởng đến hiệu quả của công tác quản lý nhà nước.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ, cần thiết phải được tách riêng thành hai đạo luật độc lập.